Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập 14 thanh thiếu niên tới trụ sở để làm rõ hành vi tụ tập đua xe trái phép, gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Bốn trường hợp vi phạm trên có độ tuổi từ 14 đến 21 tuổi, mặc dù ở độ tuổi còn đi học nhưng các thanh thiếu niên này thường xuyên tụ tập đua xe từ 20 giờ đến 23 giờ tại khu vực đường Hồ Tuyền Lâm và Hồ Xuân Hương, gây mất an ninh trật tự, bức xúc cho người dân.
Hầu hết các phương tiện đều là xe độ, xe phân khối lớn thay đổi kết cấu của nhà sản xuất.
Cùng ngày, Công an phường 3 thành phố Đà Lạt đã triệu tập 22 thanh niên vi phạm luật an toàn giao thông lên lập hồ sơ, làm cam kết không tái phạm, đồng thời chuyển hồ sơ lên Công an thành phố Đà Lạt xử lý theo quy định.